Năm năm đã trôi qua, nhưng âm hưởng của ca khúc Đất nước trọn niềm vui vẫn vang mãi trong tim mỗi con người đất Việt.
Tác phẩm như một tuyên ngôn về niềm hạnh phúc của ngày đất nước toàn thắng.
Trong những ngày này, khi được nghe những giai điệu của bài hát vang lên.
Thì có lẽ trong mỗi chúng ta đều cảm thấy sự tự hào, tinh thần bất khuất, can đảm, lòng yêu nước của con người Việt Nam.